Gói chính sách 25 tỷ đồng được Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái thông qua.
Nhằm kích cầu phát triển sản xuất nông nghiệp.
Đây là cơ hội cũng như thách thức đối với hệ thống chính trị.
Điều chỉnh kịch bản tăng trưởng, bù đắp sự thiếu hụt do dịch bệnh covid mười chín.
Dịch tả lợn châu Phi gây ra.
Đến nay, các địa phương đã tiến hành hỗ trợ bằng tiền mặt tới tận tay người dân.
Gói chính sách này sẽ mở rộng thêm đối tượng thụ hưởng.
Cũng như phục hồi chăn nuôi sau dịch bệnh.
Thậm chí ngay cả những doanh nghiệp sản xuất lợn giống cũng là đối tượng thụ hưởng.
Khi cam kết cung ứng giống cho người chăn nuôi trên địa bàn.
Với mức hỗ trợ một lần từ 12 đến 18 triệu đồng tùy từng quy mô.
Còn đối với chăn nuôi gia cầm là từ 5 đến 10 triệu đồng.